Từ đêm nay Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt mưa mới do tác động của rãnh thấp bị nén bởi một bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc.
Kết hợp với hội tụ gió tại các tầng khí quyển trên cao hoạt động mạnh.
Đặc biệt, khu vực vùng núi và trung du của Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to rất to và rông.
Kèm theo các hiện tượng thừa tích cực đoan như sấm sét và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ giảm nhanh, nắng nóng trên diện rộng sẽ chấm dứt với nhiệt độ cao nhất.
Vào lúc trưa chiều mai ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Với khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên còn có nắng nóng diện rộng trong 24 giờ tới.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai là 34 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Còn khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận và Bình Thuận thì mưa chủ yếu xuất hiện.
Về lúc chiều tối ở diện giải rác, nhiệt độ ở mức là 32 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chủ yếu chịu sự chi phối của đới gió Tây Nam với cường độ trung bình.
Do vậy mà khu vực này.
Mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa mưa với nắng giáo vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là từ 30 đến 33 độ và tại Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó vào lúc chiều tối sẽ có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Trên hầu khắp khu vực Biển Đông phổ biến thịnh hành gió có hướng là Nam đến Tây Nam.
Với cường độ ở mức trung bình, tình trạng biển bình thường.
Chỉ lưu ý là khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh gây mất an toàn cho tàu thuyền trên biển.
Nên cần hết sức chú ý. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, gió nam cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ là 27 ba mươi năm độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.